Sau đây là nội dung chi tiết. Ngày 17 và 21 tháng 3 năm 2017 vừa qua, Cục An ninh mạng Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Thái Nguyên đã thi hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Bùi Hiếu Võ sinh năm 1962, trú tại chung cư Hà Đô, phường 3, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh và Phan Kim Khánh sinh năm 1993, trú tại Yên Tập, Cẩm Khê, Phú Thọ để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 88 Bộ luật hình sự.

Tại huyện Củ Chi, khoảng 13 h 20 phút ngày 9 tháng 6, trong lúc ngồi uống bia, Dân và Quốc Anh xảy ra cãi nhau về việc làm chung ca tối tại công ty. Cả hai ra trước cửa phòng trọ đập vỡ chai bia đánh nhau. Lúc này Trọng và anh Trốn đã can ngăn, tuy nhiên Quốc Anh tiếp tục đi vào phòng trọ đập cửa và lớn tiếng chửi Dân.
Tức giận, Dân đã lấy con dao trong phòng của anh Trọng chạy ra sân thì Quốc Anh cũng lao vào và bị Dân đâm một nhát trúng bụng. Quốc Anh được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi. Sau khi gây án, Dân bỏ trốn và đã ra đầu thú sau đó.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết vừa tạm giữ Nguyễn Bảo Hùng, trú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Ngày 14 tháng 3, Nguyễn Văn Bảo Hùng đi từ khu dân cư Việt Sinh thuộc khu phố 2, phường An Phú, thị xã Thuận An, chặn đầu và đạp ngã xe máy của một người phụ nữ đang đi trên đường để cướp xe. Thấy vậy, người phụ nữ này đã chi hô cùng với người dân bắt giữ đối tượng Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận là công nhân của một công ty may mặc.
Tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, vì chưa có tiền lương nên Hùng đã nảy sinh ý định đi cướp xe của người đi đường để bán lấy tiền tiêu xài, nhưng chưa thực hiện được hành vi thì bị bắt.
Thưa quý vị, những bản án nghiêm khắc đã được tuyên dành cho các đối tượng gieo rắc cái chết trắng. Tuy nhiên, vì lợi nhuận cao, nhiều đối tượng vẫn bất chấp pháp luật tiếp tục lao vào con đường phạm tội, đặc biệt là tại các tỉnh giáp biên.
Chỉ mới đây thôi, lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn lại tiếp tục phát hiện vụ vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 73 bánh heroin.
Thực hiện kế hoạch nghiệp vụ trong đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy vào hồi 19 h 10 phút ngày 21 tháng 3 tại km 12 quốc lộ 1A thuộc địa phận ngã tư Phai Trần, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt quả tang đối tượng Lương Văn Thiệu.
Trú tại thôn Pò Nhùng, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 73 bánh heroin đựng trong hai thùng cắt tông, một xe mô tô chưa đăng ký biển số, hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cũng liên quan tới ma túy, thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện nhiều trường hợp là học sinh sử dụng ma túy tổng hợp.
Đáng nói từ con số.
Chỉ vài trường hợp thì trong năm 2016 đã có đến 56 học sinh sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã đến lúc nhà trường và các bậc phụ huynh cần tăng cường răn đe, giáo dục các em nhiều hơn nữa để góp phần đẩy lùi tệ nạn ma túy này ra khỏi học đường.
Thời gian gần đây, Công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 21 em học sinh cấp 2 trường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Sử dụng nhiều loại chất kích thích như shisha và cỏ Mỹ.
Trong số đó có một học sinh tổ chức mua bán.
Không chỉ riêng trường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi, mà học sinh tại một số trường khác cũng đã sa ngã vào tệ nạn ma túy.
Ngoài nguyên nhân cơ bản là do các em chưa nhận biết được tác hại nguy hiểm của ma túy, thì công tác quản lý của phụ huynh vẫn còn nhiều bất cập.
Có những học sinh sinh viên vi phạm vào cái nghiện ma túy.
Đó là một số gia đình là ít quan tâm đến con cái, bỏ đi làm ăn xa, bỏ mặc cho gia đình ở nhà cho ông bà trông coi.
Cái thứ hai nữa là cái tác động của xã hội bên ngoài rất lớn, nên là tạo một sự diễn biến trong tư tưởng học sinh.
Và đồng thời nữa là cái sự nhận biết của các em về cái tác hại của ma túy trong xâm nhập vào học đường thì các em cũng còn hạn chế.
Theo số liệu thống kê của Công an tỉnh Quảng Ngãi, hiện nay tội phạm và tệ nạn ma túy không những ở ngoài xã hội mà còn xâm nhập vào học đường.
Cho đến thời điểm này, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện.
Học sinh đang học tại một số trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ con số chỉ vài trường hợp, nay lại tăng lên đến vài chục.
Đây cũng là vấn đề nhức nhối được đưa ra đánh giá, thảo luận và đề ra nhiều biện pháp ngăn ngừa tệ nạn ma túy xâm nhập vào học đường.
Tại hội nghị triển khai công tác phòng chống ma túy tỉnh Quảng Ngãi vừa qua.
Trong đó vai trò của nhà trường và phụ huynh trong việc giáo dục các em là điều rất cần thiết hiện nay.
Chúng tôi cũng muốn đề nghị phải tăng cường công tác giáo dục trong trường học.
Mà đặc biệt là phát huy cái vai trò của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, các tổ chức đoàn thể khác.
Tăng cường cái năng lực quản lý của người đứng đầu đơn vị và phụ huynh cần phải quan tâm hơn đến cái việc giáo dục con cái.
Phối hợp tốt hơn nữa giáo dục giữa nhà trường, gia đình và xã hội.
Hiện nay, nhiều loại ma túy mới như ma túy đá, cỏ Mỹ, cần sa đã và đang xâm nhập vào địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Nạn nhân bị lôi kéo không những là thanh niên ngoài xã hội mà còn có cả học sinh.
Trong khi đó, hệ lụy của loại ma túy này là rất khó lường.
Chính vì vậy, việc trang bị kiến thức pháp luật, nâng cao ý thức rèn luyện, tự giác phòng ngừa tệ nạn ma túy cho các em học sinh là điều rất cần thiết.
Tiếp tục với các thông tin khác, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên kiểm tra làm rõ.
Những vấn đề mà báo chí phản ánh về việc phá rừng phòng hộ, lấn chiếm đất lâm nghiệp trái quy định.
Trước đó, báo Người Lao động ra ngày 8 tháng 3 năm 2017 có bài Công khai phá rừng phòng hộ.
Và báo Lao động ra ngày 9 tháng 3 năm 2017 có bài gần 200 hecta đất lâm nghiệp bị lấn chiếm trái quy định.
Theo phản ánh, người dân phát hiện Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngang nhiên chặt cây trong rừng phòng hộ giữa ban ngày rồi trở đi.
Về việc này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên kiểm tra làm rõ những vấn đề báo nêu trên.
Nếu đúng, tỉnh phải xử lý nghiêm theo các quy định của pháp luật.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 4 năm 2020.
Tại An Giang ngày hôm qua, dưới sự kiểm tra giám sát của đại diện các cơ quan chức năng.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 tỉnh An Giang đã tiến hành tiêu hủy trên.
Bao thuốc lá giả, thuốc lá điếu nhập lậu các nhãn hiệu.
Đây là số thuốc lá giả, thuốc lá điếu nhập lậu mà lực lượng công an cùng với các ngành chức năng.
Bắt giữ và tịch thu từ đầu năm đến nay.
Hầu hết số thuốc lá ngoại được nhập từ Campuchia vào Việt Nam qua các đường tiểu ngạch.
Rồi dùng nhiều thủ đoạn để đưa vào nội địa tiêu thụ và bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Được biết đây là đợt tiêu hủy thuốc lá giả, thuốc lá ngoại nhập lậu lần đầu trong năm 2017.
Tổng giá trị tiêu hủy đợt này ước tính khoảng 4,3 tỷ đồng.
Do là địa phương giáp với Campuchia nên An Giang là một trong những địa phương trọng điểm.
Về buôn lậu ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong đó đa phần là buôn lậu thuốc lá điếu và đường cát.
Các hộ nấu rượu sẽ phải đăng ký cấp phép sản xuất kinh doanh.
Đây là quyết định vừa được ban hành để quản lý hoạt động của các hộ sản xuất rượu tại Hà Nội.
Trong tháng 1 vừa qua, Hà Nội đã ghi nhận 21 trường hợp ngộ độc rượu.
Có methanol và có 3 trường hợp đã tử vong.
Điều đáng nói, hầu hết các ca ngộ độc rượu đều uống các loại rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước thực trạng này, Hà Nội đã ra quyết định quản lý việc hoạt động của các hộ sản xuất rượu.
Khi yêu cầu các hộ nấu rượu cá thể phải đăng ký cấp phép.
Tại xã Bích Hòa, Thanh Oai, Hà Nội có khoảng 50 hộ nấu rượu.
Và trung bình mỗi hộ nấu từ 40 đến 100 lít rượu một tháng.
Sau khi có hàng loạt các vụ ngộ độc rượu có methanol.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu các hộ không được dừng việc nấu rượu.
Để chính quyền kiểm tra về quy trình nấu rượu.
Và các hộ sẽ phải tự mang đi kiểm nghiệm rượu trước khi lưu hành trên thị trường.
Nhiều hộ nấu rượu rất ủng hộ về việc cấp phép.
Và cho rằng điều này sẽ không bị mang tiếng các làng nghề hay các hộ nấu rượu nghiêm chỉnh.
Thưa quý vị, sáng qua ngày 22 tháng 3.
Học sinh lớp 12 toàn thành phố Hà Nội đã bước vào môn thi cuối cùng.
Trong kỳ thi thử Trung học phổ thông quốc gia là tổ hợp khoa học xã hội.
Trong tổ hợp môn thi này, lần đầu tiên thí sinh được thi trắc nghiệm với môn giáo dục công dân.
Nhiều học sinh đã thực sự hứng thú khi được làm quen với đề thi giáo dục công dân.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Trong buổi sáng, học sinh lớp 12 trên toàn thành phố Hà Nội đã hoàn thành môn thi cuối cùng.
Tổ hợp môn khoa học xã hội của đợt thi thử Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Với ba môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Mặc dù đây là lần đầu tiên môn giáo dục công dân được đưa trong những môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học. Nhưng trái với sự lo lắng ban đầu.
Qua buổi thi thử sáng nay, nhiều thí sinh tỏ ra tự tin với bài thi môn này. Trong đề công dân thì có 40 câu ạ, cũng có chia ra là về những lý thuyết và thực hành. Em thấy nó nhiều.
Huống rất là hay và kiểu áp dụng thực tiễn. Với cả lý thuyết thì có những câu cũng gọi là vừa sức bọn em gọi là làm được. Theo em thì đề thi công dân này nó rất là hay và nó rất là bổ ích, nó giúp em có thêm kiến thức về xã hội và pháp luật.
Và các câu hỏi đều áp dụng, đều rất là dễ dàng áp dụng vào thực tiễn và thực tế.
Cho nên nếu mà làm những bài thi như này thì thật ra là nó đỡ áp lực hơn những bài thi về khoa học tự nhiên.
Và nó cũng giúp em có thêm kiến thức về xã hội hơn.
Nó khá là bổ ích tại vì là nó liên quan đến rất nhiều các vốn sống và các những cái chính trị trong xã hội.
Và mình nên biết những cái điều đấy hơn.
Môn giáo dục công dân với 40 câu hỏi trắc nghiệm là những tổ hợp kiến thức từ pháp luật.
Kinh tế xã hội, đưa ra những tình huống gắn bó với cuộc sống.
Học sinh chỉ cần dựa vào những kinh nghiệm thực tế và sự hiểu biết pháp luật của mình.
Là có thể đưa ra đáp án đúng mà không cần học thuộc.
Có thể nói, đây là cơ hội để các em được rèn luyện theo đúng định dạng đề thi thật.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Đồng thời là cơ hội để cho các trường, điểm trường tập dượt trước kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia chính thức sắp tới.
Với những cái điểm mới của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Mà đây là lần đầu tiên Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội tổ chức cái kiểm tra.
Rà soát cái chất lượng học sinh để chuẩn bị cho cái kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Chắc chắn là sẽ còn nhiều nội dung mà chúng tôi sẽ phải khắc phục những thiếu sót.
Mà qua thực tế.
Thì nó mới nảy sinh.
Qua đợt thi này.
Thì về công tác tổ chức, công tác coi thi, công tác điều hành thi.
Thì các nhà trường, các cụm trường sẽ rút kinh nghiệm.
Những mặt được, mặt chưa được.
Sẽ làm tốt hơn trong công tác tổ chức coi thi.
Đặc biệt là bộ phận giám thị để tránh những sai sót sẽ có thể mắc phải.
Ngay sau kỳ thi kết thúc.
Việc chấm thi sẽ đảm bảo nghiêm túc theo đúng quy chế của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Kết quả khảo sát sẽ có phân tích đánh giá số liệu gửi về nhà trường.
So sánh các trường trong cụm, so sánh các lớp với nhau trong trường.
Để thêm kênh thông tin giúp cho các nhà trường, cha mẹ học sinh.
Đặc biệt là các thầy cô giáo giảng dạy thấy được chất lượng đào tạo của mình.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, đã gần 5 tháng nay, hơn 3.700 cán bộ công nhân và người lao động của công ty Thủy Nông.
Tại Hà Nội không nhận được lương cũng như là không được ứng bất kỳ một khoản tiền nào.
Điều này đã khiến cho cuộc sống của hàng nghìn gia đình công nhân.
Lao đao và họ cũng đã gửi tâm thư lên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Ông Nguyễn Viết Thơm, Cục trưởng Cụm Thủy nông số 2.
Xí nghiệp Thủy lợi Quốc Oai cho biết.
Trong thời gian 2 tháng cuối năm 2016 và đầu năm 2017, công nhân chưa được tạm ứng lương.
Trong năm 2016, lương, quần áo bảo hộ, chế độ ăn trưa, các chế độ phúc lợi khác cũng chưa có.
Đời sống của công nhân vô cùng khó khăn.
Nhiều gia đình có con nhỏ, mẹ già hoặc vợ ốm.
Lâm vào cảnh khốn cùng.
Thậm chí có những công nhân còn phải vay lãi ngày để duy trì cuộc sống.
Ngày 22 tháng 3, trao đổi với phóng viên Lao động, ông Chu Tuấn, Chủ tịch Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư phát triển thủy lợi sông Tích cho biết.
Nguyên nhân chậm lương là năm 2016.
Thành phố Hà Nội thực hiện việc chuyển đổi theo hướng giảm trừ kinh phí đặt hàng đối với các doanh nghiệp ngành thủy nông.
Nên công ty cũng bị giảm trừ kinh phí đặt hàng chỉ bằng 40% của năm 2014.
Từ đó lương hàng tháng của người lao động.
Bị giảm rõ rệt, công ty phải vay ngân hàng để tạm ứng lương cho người lao động.
Nhưng từ đầu năm 2017 đến nay, công ty không còn vay được nữa.
Mặc dù các hộ nấu rượu sẽ phải đăng ký cấp phép sản xuất kinh doanh.
Nhưng theo phản ánh của báo Công an Nhân dân.
Thì vẫn còn tình trạng là rượu không nguồn gốc mua ở đâu cũng có.
Theo đó thì rượu không nguồn gốc đã không được bày bán công khai như trước.
Mà được giấu trong quầy khách.
Nếu khách hỏi mua thì người bán mới lấy ra.
Và tại nhiều quán ăn bình dân, quán nhậu vỉa hè.
Rượu không nguồn gốc giá rẻ vẫn được bán cho khách.
Đây là ghi nhận của báo Công an Nhân dân sau nửa tháng Hà Nội ra quân.
Với 644 đoàn kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Theo điều tra của báo Công an Nhân dân thì tại Hà Nội.
Chỗ nào cũng có thể mua được rượu giá rẻ không nguồn gốc với giá từ 20 đến 30 nghìn đồng.
Nhất là tại các khu vực nhạy cảm như bến xe, nơi nhiều sinh viên, người lao động tập trung.
Ông Hoàng Đại Nghĩa, đội trưởng đội quản lý thị trường số 6 cho biết.
Kinh doanh rượu không nguồn gốc nhiều nhất tại các quán cơm bình dân.
Quán nhậu rượu ở đây đều có giá rất rẻ, chỉ từ 15 đến 18 nghìn đồng một lít.
Người kinh doanh cho biết các loại rượu này nhập từ Hưng Yên, Bắc Ninh.
Có hộ kinh doanh tại Mỹ Đình bị phát hiện và tạm giữ hơn 1.000 lít rượu không rõ nguồn gốc.
Hà Nội mới chỉ đang tiến hành kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh rượu.
Còn rượu nấu trong dân, trong các cơ sở sản xuất gần như rất ít kiểm tra.
Nhiều hộ gia đình nấu rượu tự phát để uống nhưng thực chất là để bán.
Việc gia cầm sống được bày bán tràn lan.
Cùng với hoạt động giết mổ trong các chợ dân sinh ở cả nội thành và ngoại thành Hà Nội.
Đang trở thành mối lo lây lan dịch cúm gia cầm trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ngoài mua gà vịt từ trong dân.
Các hộ buôn bán gia cầm, thủy cầm.
Đi gom hàng ở các chợ lân cận.
Đáng chú ý có tiểu thương cho biết không ít lần mua gà vịt về nhốt bị rù chết.
Không riêng gì ngoại thành, tại nhiều chợ dân sinh, chợ cóc.
Trong khu vực nội thành, hoạt động giết mổ gia cầm ngay tại chợ.
Cũng diễn ra khá phổ biến và thường xuyên.
Đại diện trạm thú y quận Thanh Xuân cho biết.
Quận đã chỉ đạo các ngành lực lượng ra quân kiểm soát chặt chẽ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tập trung tại các chợ dân sinh, tụ điểm kinh doanh gia cầm.
Qua kiểm tra vẫn phát hiện một số trường hợp lén lút giết mổ gia cầm ngay tại chợ.
Dù thành phố đã có lệnh cấm buôn bán giết mổ gia cầm sống tại chợ nội thành.
Mặc dù các địa phương và lực lượng thú y đã tích cực vào cuộc.
Nhưng vẫn không thể kiểm soát hết tình trạng giết mổ gia cầm sống tại các chợ trong nội thành.
Nguyên nhân là các hộ giết mổ khá nhỏ lẻ, phân tán trong khi lực lượng kiểm tra còn mỏng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, 24 giờ qua đã có hàng loạt các vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên cả nước.
Khiến nhiều người thương vong.
Thành phố Vũng Tàu nỗ lực kéo giảm tai nạn giao thông.
Khi số người chết vẫn giữ ở mức không tăng không giảm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành vừa thi hành lệnh bắt tạm giam Lâm Nhật Cường, 19 tuổi.
Ở ấp Phú Nhiêu, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành về tội quy định vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Được biết vào chiều ngày 1 tháng 3, Cường điều khiển xe mô tô mang biển số 84B1 31443 hướng từ thành phố Trà Vinh về huyện Châu Thành.
Khi đến đoạn thuộc khóm 2 thị trấn Châu Thành, do chạy xe với tốc độ cao không làm chủ.
Được tốc độ đã không nhường đường cho người đi bộ nên đâm vào bà Thạch Thị Triệu, 77 tuổi, đang đi bộ qua đường.
Tai nạn làm bà Trịa bị chấn thương sọ não và tử vong sau đó.
Công an xã Mỹ Chánh cho biết Cường là một quái xế, thường xuyên tụ tập xe chạy với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Và đã bị cơ quan công an xử phạt hành chính về hành vi gây mất trật tự công cộng.
Tiếp theo là cụm tin giao thông mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày 22 tháng 3.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Xuân Đồng, phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc ô tô 4 chỗ đang lưu thông trên đường thì bất ngờ mất lái, tông thẳng vào quán cà phê bên đường khiến ba người bị thương.
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Vụ tai nạn làm xe ô tô bị hư hỏng phần đầu, nhiều bàn ghế, cửa và các vật dụng trong quán cà phê và cửa hàng cắt tóc bên cạnh bị vỡ nát.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng ngày 22 tháng 3, một chiếc xe khách 45 chỗ khi qua địa bàn quận 6 thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ mất lái, tông đổ hàng chục mét rào chắn phân cách bằng thép.
Chiếc xe tiếp tục lao qua hai làn đường dành cho xe hai bánh rồi lao thẳng xuống kênh Tàu Hủ.
Nhiều người đi đường may mắn thoát được nạn. Tài xế và phụ xe được người đưa đường giải cứu kịp thời.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng. Được biết là chiếc xe vừa ra khỏi bãi đậu chưa được 1 km và đang trên đường đi đón khách thì gặp nạn.
Cũng trong ngày 22 tháng 3, tại khu vực thuộc tổ 23 ấp Hòa Long 3, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Chiếc xe taxi do tài xế Lê Thanh điều khiển chạy trên tuyến quốc lộ 91 hướng Long Xuyên đi Châu Đốc.
Do tài xế ngủ gật nên mất lái đã tông vào trụ điện bên đường. Cú tông mạnh khiến chiếc xe bị hư hỏng phần đầu, còn trụ điện gãy làm đôi khiến nhiều tuyến đường mất điện.
Thưa quý vị, 3 tháng đầu năm 2017, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Vũng Tàu đã giảm về tiêu chí số vụ và số người bị thương.
Nhưng số người chết vẫn giữ ở mức không tăng không giảm. Thực tế này tiếp tục đặt ra những yêu cầu cấp bách cho thành phố Vũng Tàu trong nỗ lực kéo giảm tai nạn giao thông.
Tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2016 đến ngày 15 tháng 3 năm 2017, trên địa bàn thành phố Vũng Tàu xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông, làm chết 16 người, bị thương 102 người.
So sánh với cùng kỳ năm 2016, số vụ và số người bị thương giảm, nhưng tiêu chí quan trọng nhất là số người chết vẫn chưa được cải thiện.
Đáng lo ngại hơn, trong 3 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố xảy ra hai vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng làm 4 người chết.
Máy nhưng mà chơi đêm cả đêm mất ngủ. Mất ngủ ấy.
Ảnh hưởng đến cái vấn đề điều khiển phương tiện khi đi trên đường 3 tháng 2 thì không làm chủ được cái tay lái nữa.
Thành ra là va quệt vào cái dải phân cách thì dẫn ra hai cái em là bị thương, sau đến vào bệnh viện thì bị thương phong thì.
Sau đó là cũng chính là cái vụ này mà làm cái tai nạn giao thông của cái đầu năm nay chúng tôi là có tăng thêm hai người.
Là địa bàn du lịch, lưu lượng phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố Vũng Tàu luôn cao hơn các địa phương trong tỉnh.
Nhất là vào các dịp lễ Tết.
Và ngày nghỉ cuối tuần.
Công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vì vậy cũng thường xuyên được tăng cường.
Song song với đó, các chuyên đề về xử lý vi phạm.
Được lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Vũng Tàu tiến hành.
Và trong số 2.853 trường hợp bị lực lượng chức năng xử phạt.
Nhiều nhất vẫn là vi phạm không đội mũ bảo hiểm.
Để kéo giảm tai nạn giao thông cả ba tiêu chí.
Thành phố Vũng Tàu đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Như tăng cường tuyên truyền và xử lý vi phạm giao thông.
Mở chiến dịch tuyên truyền và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trước cổng trường.
Mới đây nhất là chiến dịch lập lại trật tự lòng đường vỉa hè.
Xử phạt hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Thực hiện đồng loạt các kế hoạch và chiến dịch lập lại trật tự an toàn giao thông.
Tình hình giao thông, mỹ quan văn minh đô thị của thành phố Vũng Tàu.
Không những được cải thiện đáng kể.
Mà còn góp phần nâng cao ý thức, văn hóa giao thông cho chính người dân thành phố.
Gần 5.000 tỷ đồng là tổng mức đầu tư dự án xây dựng đường trục phát triển.
Nối vùng kinh tế biển Nam Định với đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.